Vâng, vừa rồi là một số thông tin mà chúng tôi đã tổng hợp để gửi tới quý vị và các bạn.
Còn bây giờ chương trình An ninh toàn cảnh xin được mở đầu ngay sau đây với tiểu mục Cư dân mạng.
Thưa quý vị, hôm nay là ngày rằm tháng 8, ngày Tết Trung Thu.
Được tất cả các bạn nhỏ mong đợi.
Không chỉ vậy, đây còn là ngày Tết đoàn viên.
Với nhiều phong tục tập quán đẹp của người Việt Nam từ nhiều đời này.
Vâng, và để mở đầu cho chương trình An ninh toàn cảnh ngày hôm nay.
Thì xin mời quý vị và các bạn hãy cùng xem không khí Trung thu nhộn nhịp đầm ấm.
Được cộng đồng mạng chia sẻ ra sao trong những ngày vừa qua?
Các bà nội trợ tự tay chuẩn bị bánh trung thu với đủ loại kiểu dáng, màu sắc.
Những ngôi nhà được trang trí giản dị bằng những món đồ chơi truyền thống.
Cả gia đình cùng nhau đi mua sắm hay quây quần phá cỗ Trung thu.
Rất nhiều hình ảnh về một Tết Trung thu vui nhộn đầm.
Ấm, đầy màu sắc và mang đậm nét truyền thống.
Đã được đông đảo cư dân mạng chia sẻ trong những ngày qua.
Đến Trung thu rồi, lại một mùa trăng yêu thương nữa đến.
Mong mỗi chúng ta dù cuộc sống khó khăn hay sang giàu.
Đầy đủ sung túc hay thiếu thốn vật chất.
Thì ai cũng có một mùa trăng đong đầy hạnh phúc.
Dù chỉ là những hạnh phúc giản đơn, bình dị.
Ai cũng muốn mượn dịp này để sau những vất vả ngoài cuộc sống.
Thì cả gia đình có thể sum họp bên nhau.
Cùng thưởng thức một chút ngọt ngào.
Và trao thật nhiều ý nghĩa tình thân.
Không những thế, hình ảnh Tết Trung thu cho các bệnh nhi.
Tại bệnh viện hay các em nhỏ.
Tại vùng sâu, vùng xa.
Cũng được cộng đồng mạng chia sẻ.
Làn tỏa ý nghĩa nhân văn của ngày Tết Trung thu.
Trung thu ấm áp tình người.
Đã sưởi ấm trái tim người bệnh.
Ngày Trung thu không ở bên gia đình.
Nhưng họ vô cùng hạnh phúc.
Khi được sẻ chia tình yêu thương từ cộng đồng.
Nụ cười rạng rỡ trên môi.
Những người bệnh cũng đủ cho ta thêm hy vọng.
Thêm niềm tin tưởng rằng.
Những điều tốt đẹp nhất sẽ đến với tất cả chúng ta.
Chúc các cháu và tất cả mọi người.
Có một mùa trung thu thật vui vẻ và ý nghĩa.
Năm nay, Tết Trung thu diễn ra trong tình hình dịch bệnh COVID-19.
Đang có những diễn biến phức tạp trên thế giới.
Tuy nhiên tại nhiều nơi.
Không ít người vẫn lơ là trong các hoạt động vui chơi trung thu.
Theo đó, cư dân mạng.
Vẫn kêu gọi cộng đồng.
Cùng thực hiện tốt thông điệp 5K.
Không tụ tập.
Khai báo y tế.
Chúng ta vẫn phải thực sự cảnh giác.
An toàn là trên hết.
Muốn trẻ em trọn vẹn niềm vui.
Hãy về nhà tổ chức những bữa tiệc đón Trung thu nhỏ mà đầm ấm, an toàn.
Một mùa trung thu an toàn.
Là mong muốn của đông đảo cư dân mạng.
Tuy nhiên ngày hôm qua.
Cộng đồng mạng đã rất bức xúc.
Trước một clip ghi lại hình ảnh.
Nhóm bạn trẻ chặn xe.
Múa lân xin tiền ngay trên đường.
Ngay lập tức, cư dân mạng đã lên án hành động nguy hiểm này.
Và cho rằng đây là hành vi gây mất an toàn giao thông.
Và ảnh hưởng tới tình hình an ninh trật tự.
Không thể chấp nhận được hành động này.
Cần phải điều tra xử lý răn đe.
Cần phải tuyên truyền sâu rộng.
Chấn chỉnh ngay.
Đặc biệt là phải thực hiện trực tiếp.
Tại các trường học và thông tin đại chúng.
Do các cháu còn nhỏ chưa hiểu sâu về pháp luật.
Tình trạng này xuất hiện ở không ít địa phương.
Chính quyền phải vào cuộc để như thế.
Rất nguy hiểm cho an toàn giao thông.
Và mất trật tự nơi công cộng.
Mặt khác không phù hợp với thuần phong mỹ tục.
Ở Móng Cái cũng vậy.
Không chặn xe xin tiền.
Nhưng làm tắc hết đường mấy ngày nay.
Còn cạnh tranh đánh nhau nữa.
Một trung thu buồn.
Trung thu không chỉ là Tết của thiếu nhi.
mà còn là ngày Tết đoàn viên.
Ngày Tết với nhiều truyền thống văn hóa tốt đẹp của dân tộc.
Vì vậy mỗi người đều có trách nhiệm.
Lưu giữ những giá trị tốt đẹp đó.
Cùng mang đến một mùa trăng đầm ấm và an toàn.
Bên gia đình và những người thân yêu.
Hãy chia sẻ suy nghĩ của bạn về Tết Trung thu năm nay.
Và cùng chúng tôi tạo nên một Tết Trung thu đầm ấm và an toàn.
Đừng quên tương tác và chia sẻ với chúng tôi.
Trên fanpage chính thức của Truyền hình Công an Nhân dân.
Việc kiểm tra vi phạm về nồng độ cồn.
Hiện đã được lực lượng cảnh sát giao thông.
Công an thành phố Hà Nội triển khai thường xuyên.
Liên tục, tránh để cho người tham gia giao thông.
Có tâm lý chủ quan lơ là.
mỗi khi tham gia giao thông.
Thế nhưng qua hoạt động kiểm tra nồng độ cồn.
Cho thấy một bộ phận người dân.
Vẫn cố tình điều khiển phương tiện tham gia giao thông.
Sau khi đã sử dụng rượu bia.
Và khi bị dừng xe kiểm tra thì dùng đủ chiêu trò.
Để đối phó với lực lượng chức năng.
Hoặc là nhờ người quen can thiệp.
Gây khó khăn cho công tác xử lý.
Ghi nhận của nhóm phóng viên.
Không chịu thổi vào máy đo nồng độ cồn.
Không ký vào biên bản xử phạt.
Hoặc năn nỉ xin tha.
Nhưng khi xin tha không được.
Thì quay ra chửi bới, chống đối.
Đó là những chiêu trò của các ma men.
Đối phó với cảnh sát giao thông.
Tại khu vực nút giao thông Nguyễn Khang, Cầu Giấy.
Tổ công tác.
Tiến hành kiểm tra nồng độ cồn.
Và kết quả của người đàn ông này.
Tức là gấp 3 lần mức vi phạm.
Bị phạt cao nhất.
Theo Nghị định 100 của Chính phủ.
Lái xe nhiều lần xin lực lượng chức năng bỏ qua lỗi vi phạm.
Nhưng bất thành.
Ngay lập tức, lái xe vi phạm quay sang có lời lẽ thách thức.
Gây hấn với lực lượng chức năng.
Và một số cơ quan báo chí đang tác nghiệp.
Tại địa bàn ngoại thành.
Khu vực ngã tư huyện Sóc Sơn.
Sau khi có mức vi phạm nồng độ cồn.
Vượt quá quy định.
Tổ công tác đội cảnh sát giao thông số 15.
Đã lập biên bản tạm giữ phương tiện của lái xe vi phạm này.
Theo đúng quy định.
Lợi dụng khi tổ công tác đang xử lý các trường hợp khác.
Tài xế vi phạm đã cố tình dắt xe bỏ chạy.
Anh chỉ lấy xe anh đi về thôi.
lấy phương tiện đi
không có tiền
cho được lực lượng chức năng chưa
Thế sao lực lượng chức năng chưa cho lấy xe anh đã?
Anh cũng bảo rồi mà.
Anh cũng hỏi rồi chứ có phải anh không hỏi đâu.
Anh thì không uống nhiều đâu.
Lúc này mình uống bao nhiêu nhỉ?
Bahagia.
Lỗi nồng độ cồn này thì phạt rất là nặng.
Liên quan đến việc tước giấy phép lái xe và giữ xe.
Đình chỉ lại phương tiện đang hoạt động.
Ngay lúc đấy.
Thế nên là.
Người dân hiểu biết pháp luật kém.
Người ta sẽ tìm một cách chống đối.
Xin xỏ lực lượng chức năng.
Ngoại thành thì phức tạp hơn ở trong nội thành.
Ngoại thành này.
Không những ở quán rượu, quán bia.
Giỗ chạp cỗ bàn.
Người ta cũng thường xuyên sử dụng rượu bia.
Mình vừa tuyên truyền mình vừa nhắc nhở.
Mình vừa xử phạt.
Trong thời gian qua.
Kể cả trong thời điểm thực hiện giãn cách xã hội.
Phòng chống dịch bệnh, lực lượng cảnh sát giao thông.
Vẫn duy trì kiểm soát vi phạm nồng độ cồn.
Để góp phần giảm thiểu tai nạn giao thông.
Liên quan đến lỗi vi phạm nồng độ cồn.
Do mức phạt nặng có thể lên tới 40 triệu đồng.
Và tước giấy phép lái xe gần 2 năm.
Nên khi bị phát hiện vi phạm.
Đa phần các lái xe sẽ không hợp tác.
Liên tục gọi điện thoại.
Nhờ người quen can thiệp xin cho.
Ý thức của người tham gia giao thông chưa tốt.
Nhiều trường hợp là còn.
Mang văn hóa.
Thường xuyên uống rượu bia.
Sau đó điều khiển phương tiện tham gia giao thông.
Bên cạnh đó là.
Một số người tham gia giao thông.
Khi bị lực lượng chức năng tiến hành kiểm tra.
Thì có thái độ.
Chống đối, không hợp tác.
Trong 9 tháng đầu năm nay.
Tình hình tai nạn giao thông liên quan đến rượu bia.
Trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Đã giảm hơn 60% so với cùng kỳ.
Đặc biệt là các vụ tai nạn giao thông.
Nghiêm trọng ít xảy ra.
Từ nay đến cuối năm.
Là thời điểm các vi phạm về nồng độ cồn.
Sẽ có xu hướng gia tăng.
Theo đó, phòng cảnh sát giao thông.
Công an thành phố Hà Nội.
Vẫn tiếp tục duy trì cao điểm kiểm soát.
Nồng độ cồn trên toàn thành phố.
Kiên quyết xử phạt nghiêm tất cả các trường hợp vi phạm.
Không có ngoại lệ.
Thưa quý vị, hôm nay là Tết Trung Thu.
Ngày đoàn viên và trong mỗi dịp như thế này.
Thì không thể thiếu những chiếc bánh nướng, bánh dẻo.
Tuy nhiên, bên cạnh những sản phẩm.
Có chất lượng vệ sinh an toàn thực phẩm đảm bảo.
Thì trên thị trường bánh trung thu.
Vẫn xuất hiện nhiều bánh giá rẻ không rõ nguồn gốc.
Thậm chí là có những loại bánh nhập khẩu.
Với giá chỉ vài nghìn đồng một chiếc.
Và thực tế này mới đây.
Bộ Khoa học và Công nghệ vừa công bố.
Tiêu chuẩn quốc gia đối với bánh nướng, bánh dẻo.
Đây là lần đầu tiên có bộ tiêu chuẩn này.
Với kỳ vọng là sẽ giúp cơ quan quản lý.
Có cơ sở để kiểm tra, quản lý hoạt động sản xuất bánh trung thu.
Và để đạt đến mục tiêu cuối cùng.
Là đảm bảo sự an toàn cho người tiêu dùng.
Và sự ra đời về Bộ Tiêu chuẩn Quốc gia.
Đối với bánh nướng, bánh dẻo là cần thiết.
Song điều còn băn khoăn hiện nay.
Đó chính là vấn đề thực thi.
Giám sát việc thực hiện bộ tiêu chuẩn quốc gia này như thế nào?
Nhằm đảm bảo tính thực chất và hiệu quả.
Xung quanh vấn đề này.
Góc nhìn chuyên gia ngày hôm nay.
Đã mời tới trường quay Phó Chủ tịch.
Kiêm Tổng thư ký Hội Bảo vệ người tiêu dùng Việt Nam.
Ông Vũ Văn Trung.
Là một trong những đơn vị được tham gia.
Đóng góp ý kiến để xây dựng bộ tiêu chuẩn quốc gia này.
Trước tiên thì xin được cảm ơn ông đã dành thời gian.
đến với chương trình của chúng tôi ngày hôm nay
Vâng, thưa ông Vũ Văn Trung.
Như vậy là sau nhiều năm chưa có một cái quy định cụ thể.
Về việc quản lý chất lượng của bánh nướng bánh dẻo.
Thì nay đã có một bộ tiêu chuẩn quốc gia.
Về quản lý đối với hai sản phẩm này.
Điều này thì sẽ giúp ích gì cho doanh nghiệp?
Cơ sở sản xuất cũng như là người dân thưa ông?
Trước hết phải nói rằng là.
Cái việc Bộ Khoa học Công nghệ.
Ngày mùng 7 tháng 8.

Cái bộ tiêu chuẩn đối với.
Bánh nướng và bánh dẻo.
Trung thu.
Thì tôi cho rằng đây là một cái việc làm hết sức tích cực.
Mang ý nghĩa tức là tạo một cái hành lang.
Và một cái khung pháp lý.
Cho cái hai cái mặt hàng.
Mà chúng ta rất quen dùng.
Là bánh trung thu.
Thứ nhất là cái này nó có tác dụng rất lớn.
Là buộc các cơ sở sản xuất.
Các công ty.
Phải tuân thủ cái tiêu chuẩn quốc gia.
Nếu trước kia thì chỉ là.
Mức các quy định nhỏ lẻ.
Các bộ thì nay đã có bộ tiêu chuẩn.
Mức cao hơn, mang tính pháp lý cao hơn.
Và cũng từ đó người tiêu dùng.
Biết được những sản phẩm.
Mà đạt tiêu chuẩn và mình có cơ sở.
Giám sát và cũng như quản lý.
Theo dõi chất lượng bánh.
Vâng, trước đây khi mà chưa có bộ tiêu chuẩn này thì.
Bánh nướng, bánh dẻo được quản lý chất lượng theo các cái.
Bộ chuyên ngành.
Và thực tế thì đã có rất nhiều lỗ hổng và bất cập.
Từ cái việc quản lý này.
Ông đánh giá thế nào về vấn đề này ạ?
Tất nhiên là chúng tôi cho rằng.
Khi chưa có bộ tiêu chuẩn thì nhân.
Việc quản lý nó theo các bộ chuyên ngành.
Thì chúng tôi nghĩ rằng là.
Thực ra các bộ chuyên ngành cũng đã.
Có rất nhiều nỗ lực trong chuyện này.
Tuy nhiên nhưng sự phát triển của cái.
Rồi sự phát triển của cái nhu cầu của.
Người tiêu dùng ấy.
Thì đương nhiên là ngày nay thì cái việc.
Nó không được như là.
Cái bộ tiêu chuẩn chất lượng ra.
Vâng, tiêu chuẩn quốc gia đối với những quy định cụ thể.
Thì đã rất là rõ, tuy nhiên thì.
Điều mà người tiêu dùng quan tâm đó là việc kiểm tra.
Kiểm soát các doanh nghiệp và cơ sở sản xuất.
Công bố đạt tiêu chuẩn quốc gia trên.
Nếu mà lại buông lỏng thì sẽ dẫn tới việc.
Là quảng cáo một đằng, còn trên thực tế.
Thì lại thực hiện một nẻo và người tiêu dùng.
Thì cuối cùng vẫn là người sẽ phải chịu những cái hậu quả.
Ông nghĩ sao về vấn đề này ạ?
Tôi nghĩ là cái.
Phóng viên vừa nêu ra đấy thì đấy.
Là thực tế. Thì ở đây vấn đề là gì?
Vấn đề là kiểm tra.
Không phải hậu kiểm mà kể cả.
Tiền kiểm. Tôi muốn nhấn mạnh.
Là cái việc kiểm tra giám sát.
Các cơ sở sản xuất ngay từ đầu.
Để làm sao họ cố gắng tuân thủ.
Cái bộ tiêu chuẩn quốc gia và khi đưa.
Hàng hóa ra thị trường thì hàng hóa.
Đã cũng tiến tới đạt một cái chuẩn.
Đảm bảo an toàn người tiêu dùng.
Thế và khi mà.
Đối với những trường hợp.
Mà xảy ra những mặt hàng hóa mà.
Không đảm bảo chất lượng.
Gây thiệt hại cho người tiêu dùng, đặc biệt là vấn đề an toàn thực phẩm.
Thì đương nhiên là cơ quan.
Chức năng phải có biện pháp xử lý.
Thì tôi nghĩ rằng là cái.
Cách ở đây kiểm soát là từ.
Tiền kiểm, hậu kiểm và tôi nghĩ phải công tác.
Tăng cường kiểm tra, giám sát.
Và là vấn đề hết sức quan trọng.
Cụ thể hơn thì.
Cơ quan chức năng cần có trách nhiệm như thế nào?
Về vấn đề này thưa ông?
Cụ thể thì tôi nghĩ rằng là thế này là.
Trước hết là.
Cơ quan chức năng ở đây chúng ta có rất nhiều.
Cơ quan chức năng từ ngay từ Bộ Khoa học Công nghệ.
Tổng cục tiêu chuẩn đo lường chất lượng.
Rồi bên Bộ Y tế.
Cái Bộ Công Thương vân vân đều có.
Có cơ quan chức năng.
Đặc biệt ở đây tôi muốn nhấn mạnh đến.
Lực lượng quản lý thị trường.
Bởi vì thực tế.
Là cái việc giám sát.
Kiểm tra hàng hóa.
Từ sản xuất lưu thông thị trường là cái.
Lực lượng quản lý thị trường với bộ máy rất là.
Đông của mình, hùng hậu của mình.
Và cũng bên đó cũng có rất nhiều kinh nghiệm.
Và cũng hoạt động quyết liệt trong này thì tôi nghĩ.
Là cái hoạt động đó là có thể là.
Sẽ đưa cái việc.
Quản lý nhà nước, về mặt.
Sản xuất cũng như kinh doanh bánh trung thu.
Nó sẽ vào nề nếp hơn. Dạ vâng.
Như ông vừa chia sẻ thì việc.
Kiểm tra xử phạt rõ ràng là.
Rất quan trọng và hình thức xử lý.
Và mức phạt thì có lẽ là.
Hiện nay thì liệu đã đủ để người vi phạm.
Từ bỏ do là cái lợi nhuận quá lớn.
Điều này dẫn tới khả năng là Bộ Tiêu chuẩn Quốc gia.
Về bánh nướng, bánh dẻo sẽ không phát huy được.
Hiệu quả trong thực tiễn, ông đánh giá thế nào ạ?
Thực ra.
Cái biện pháp xử lý xử phạt.
Hành chính thì tôi nghĩ là có thể.
Nó so với cái.
Những vi phạm thì có thể là có.
Ở mức độ có thể là chưa đạt hoặc chưa đủ.
Tôi nghĩ rằng là.
Đề nghị cơ quan chức năng.
Xem xét thấy rằng là.
Cái quy định xử phạt xử lý đấy mà chưa đủ.
Thì mình phải làm siết chặt hơn, nâng cao hơn lên.
Để làm cái đòn răn đe.
Và cũng xử lý nghiêm minh những cái trường hợp.
Mà sản xuất kinh doanh hàng.
Bánh trung thu nói riêng và cũng như hàng.
Nói chung để đảm bảo một cái.
Thị trường của chúng ta thị trường lành mạnh.
Và đảm bảo cho cái.
Quyền lợi người tiêu dùng tốt hơn.
Vâng, theo ông hiện nay thì liệu.
Người tiêu dùng đã được phổ biến nhiều đến cái bộ tiêu chuẩn này chưa ạ?
Và người tiêu dùng liệu.
Đã hiểu rõ về cái bộ tiêu chuẩn này chưa rồi? Cái bộ tiêu chuẩn thì.
cái bộ tiêu chuẩn thì
Như tôi đã nói, tức là mới ra đời.
Từ mùng 7 tháng 8 thôi.
Cho nên là cái việc phổ biến thì cũng sẽ là cái việc cần làm.
Nhưng tôi nghĩ rằng.
Là chắc cũng chưa được.
Tiêu dùng chưa được đề cập đến nhiều.
Tôi nghĩ là các cơ quan chức năng.
Rồi ngay cả hội bảo vệ người tiêu dùng chúng tôi với cái hệ thống.
Các hội tỉnh thành phố.
Cũng sẽ là cập nhật phổ biến cho.
Người tiêu dùng biết cái này để biết và.
Tham gia quản lý và thực hiện.
Thưa quý vị.
Hy vọng là người tiêu dùng sẽ được hưởng lợi.
Từ Bộ Tiêu chuẩn Quốc gia về.
Bánh nướng, bánh dẻo vừa được công bố.
Để có được mùa Trung thu vui vẻ.
Và cũng mong muốn là sự vào cuộc xử lý mạnh tay hơn nữa.
Của các cơ quan chức năng.
Đối với những sai phạm trong sản xuất kinh doanh.
Các loại bánh này.
Qua đó đưa thị trường vào nề nếp hơn.
Một lần nữa thì xin được cảm ơn ông Vũ Văn Trung.
Đã nhận lời tham dự chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Vâng, xin cảm ơn quý vị.
Và nhân cái hôm nay đúng là ngày rằm trung thu.
Ngày Tết Trung thu.
Và ngày Tết đoàn viên.
Của sum họp các gia đình.
Thì chúng tôi cũng xin thay mặt ban lãnh đạo.
Trung ương Hội Bảo vệ người tiêu dùng Việt Nam.
Xin gửi lời chào thân thiết.
Và lời chúc sức khỏe và chúc các gia đình.
Việt Nam chúng ta hưởng cái.
Tết Trung thu truyền thống của dân tộc.
Đầy ý nghĩa và an toàn.
vâng cũng xin lời chúc cho quý vị khán giả
Và xin được chúc cho ông Vũ Văn Trung và gia đình.
Đón một cái Tết Trung thu thật là vui vẻ và đầm ấm.
Xin được cảm ơn ông một lần nữa. Cảm ơn.
và chương trình an ninh toàn cảnh xin được tiếp tục
Với những nội dung đáng chú ý khác.